Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình tin tức quốc tế, cập nhật những tin tức thời sự mới nhất được phát sóng hàng ngày trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, tình hình an ninh khu vực Trung Đông vốn đã phức tạp thì nay chảo lửa lại tiếp tục tăng nhiệt khi một trong những cường quốc quân sự hàng đầu là Iran đã phóng khoảng 200 tên lửa hành trình, tên
Đây là hành động trả đũa của Iran sau khi đại sứ quán nước này ở Syria hứng đòn tập kích tên lửa của Israel.
Khiến nhiều tướng lĩnh cấp cao thiệt mạng.
Tuy nhiên, các nhà phân tích quốc phòng Mỹ đánh giá rằng cuộc tấn công quy mô lớn của Iran nhằm vào Israel.
Đã được thiết kế để tối thiểu thương vong.
Ông Raphael Cohen tại dự án không quân thuộc tổ chức nghiên cứu của RAND phân tích với tờ Straits Times, Singapore.
Ở một mức độ nào đó, cuộc tấn công đã được cảnh báo trước nhiều tuần.
Giúp cả Israel và Mỹ có thời gian phản ứng.
Ông bổ sung, chúng được tiến hành vào ban đêm nên người dân thường chủ yếu ở nhà.
Và các tên lửa cùng UAV di chuyển tương đối chậm. Do đó, Israel và các đồng minh có cơ hội đánh chặn chúng.
Tất cả điều này đồng nghĩa với việc Iran hiểu rằng sẽ có hạn chế về thương vong và thiệt hại trong cuộc tấn công.
Giáo sư Benjamin Rudd, giảng viên tại trường luật thuộc Đại học California, Los Angeles, lưu ý thêm rằng.
Một manh mối khác là phái đoàn Iran tại Liên Hợp Quốc đã thông báo vấn đề có thể được coi là đã kết thúc.
Trước cả khi các máy bay không người lái đến được Israel.
Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran tuyên bố đã tấn công và tiêu diệt một số mục tiêu quân sự quan trọng của Israel.
Trong khi đó, Israel xác nhận Iran đã phóng hàng chục tên lửa đạn đạo, gây thiệt hại nhẹ cho một căn cứ quân sự.
Ông Rudd cho rằng việc lựa chọn mục tiêu quân sự thay vì các khu dân cư cho thấy Iran không muốn leo thang thêm nữa.
Mà chỉ đơn thuần giải tỏa áp lực trong nước mà Tehran phải chịu để trả đũa cuộc tấn công vào tòa nhà văn phòng lãnh sự.
Trong khuôn viên Đại sứ quán Iran ở Syria hồi đầu tháng.
Theo chuyên gia an ninh Trung Đông Hassan Barari thuộc Đại học Qatar, cuộc tấn công của Iran nhằm vào Israel là động thái leo thang.
Nhưng được tính toán và có chừng mực. Iran đang cố thực hiện một cuộc tấn công có tính toán để lấy lại khả năng răn đe với Israel.
Người phát ngôn của lực lượng phòng vệ Israel, chuẩn đô đốc Hagari.
Cáo buộc Iran đã phóng hơn 200 máy bay không người lái và hàng chục tên lửa đất đối đất vào Israel, trong đó có hơn 10 tên lửa hành trình.
Ông Hagari bổ sung rằng hầu hết tên lửa và máy bay không người lái đã bị chặn bên ngoài biên giới Israel.
Không có ai thiệt mạng trong cuộc tấn công, tuy nhiên một bé gái 7 tuổi ở miền nam Israel đã bị thương.
Động thái đêm ngày 13 tháng 4, rạng sáng ngày 14 tháng 4 theo giờ Việt Nam, đánh dấu lần đầu tiên Iran tiến hành một cuộc tấn công quân sự trực tiếp vào Israel.
Hãng thông tấn chính thức của Iran.
Đã trích dẫn thông báo của phái đoàn thường trực Iran tại Liên Hợp Quốc, viện dẫn Điều 51 của Hiến chương Liên Hợp Quốc cho phép phòng thủ hợp pháp.
Phái đoàn Iran tại Liên Hợp Quốc còn yêu cầu Mỹ tránh xa cuộc xung đột giữa Iran và Israel.
Đồng thời khẳng định phản ứng của Tehran sẽ nghiêm khắc hơn nhiều nếu Tel Aviv trả đũa.
Trong khi đó, một quan chức Mỹ cho biết Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin đã yêu cầu người đồng cấp Israel báo trước cho Washington.
Nếu dự kiến có bất kỳ phản ứng nào nhằm đáp trả Iran sau cuộc tấn công.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres và nhiều nước đã bày tỏ lo ngại về vụ tấn công.
Đồng thời kêu gọi các bên chấm dứt hành động thù địch cũng như kiềm chế tối đa.
Để tránh dẫn tới đối đầu quân sự quy mô lớn trên nhiều mặt trận ở Trung Đông.
Trong một diễn biến mới nhất, Tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Iran tướng Mohammed Bagheri khẳng định.
Tehran không có ý định tiếp tục hoạt động quân sự chống lại Tel Aviv.
Vốn bao gồm cả cuộc tấn công bằng máy bay không người lái.
Và tên lửa lớn vào cuối tuần này.
Iran và Israel đã coi nhau là kẻ thù chính trong khu vực suốt nhiều thập kỷ qua.
Và giờ đây mối bất hòa gay gắt ấy đang tiến gần nguy cơ bùng nổ hơn bao giờ hết.
Sau cuộc tấn công lớn của Iran.
Chính thức đánh dấu sự leo thang chưa từng có trong vòng xoáy căng thẳng giữa Israel và Iran.
Lúc này, giới quan sát đang tập trung vào phán đoán các phương án đáp trả của Israel.
Và những tính toán của Tel Aviv được nhận định sẽ rất phức tạp.
Đây có thể là cơ sở để Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tuyên chiến với Iran.
Giới quan sát đánh giá các động thái tiếp theo của Thủ tướng Netanyahu.
Có thể phụ thuộc vào việc cuộc tấn công của Iran gây thiệt hại như thế nào.
Và chính xác mục tiêu của các nhà lãnh đạo Iran là gì?
Một số chuyên gia quân sự cho rằng để phản ứng trước cuộc tập kích của Israel.
Thủ tướng Netanyahu có thể tiến hành một đòn tấn công tương tự.
Trong đó Israel thực hiện các cuộc không kích nhằm vào các mục tiêu ở Iran.
Chẳng hạn như các căn cứ quân sự hoặc các tòa nhà chính phủ.
Các lựa chọn đáp trả khác của Israel có thể là.
Không kích vào trụ sở của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Hoặc các căn cứ của lực lượng này xung quanh Iran.
Nếu trường hợp này xảy ra, cả Iran và Israel có thể chấm dứt các hành động thù địch.
Vì hai bên đều cảm thấy đã đạt được mục đích riêng.
Phái Bộ Ngoại giao Iran tại Liên Hợp Quốc cũng tuyên bố cuộc tập kích quy mô lớn này.
Là hồi kết cho màn đối đầu giữa hai nước liên quan tới sự kiện Israel tập kích tòa nhà ngoại giao Iran.
Tuy nhiên, một kịch bản nghiêm trọng hơn là máy bay không người lái và tên lửa của Iran.
Vượt qua hệ thống phòng thủ Israel.
Điều này có thể gây ra thương vong ở các thành phố như Tel Aviv.
Nơi có trụ sở quân sự Kiria của Israel.
Trong kịch bản này, rất khó để tránh khỏi khả năng nhà lãnh đạo Israel.
Thực hiện một hành động đáp trả quyết liệt hơn.
Một quan chức cấp cao Israel cho biết cuộc tấn công của Iran sẽ nhận lại một sự đáp trả chưa từng có tiền lệ.
Trong khi đó, theo CNN, các quan chức Iran cảnh báo sẽ đáp trả bằng vũ lực mạnh mẽ và kiên quyết hơn.
Nếu Israel trả đũa cuộc tấn công vừa diễn ra.
Một số chuyên gia nhận định vẫn có khả năng xảy ra một cuộc xung đột toàn diện giữa Iran và Israel.
Kịch bản ác mộng này sẽ gây thiệt hại to lớn cho cả hai bên, đồng thời có thể kéo Mỹ và Anh vào cuộc xung đột.
Tuy nhiên, Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố sẽ không tham gia bất kỳ cuộc tấn công nào của Israel nhằm vào Iran.
phát biểu sau cuộc điện đàm với thủ tướng israel benjamin netanyahu để thảo luận về vụ tấn công của iran

Iran, Tổng thống Biden cho biết Israel đã chứng tỏ năng lực vượt trội trong việc phòng thủ.
Và đánh bại những đòn tấn công chưa từng có tiền lệ.
Họ đã gửi thông điệp rất rõ ràng đến với đối thủ rằng không ai có thể đe dọa an ninh của Estonia.

Một yếu tố quan trọng khác là chương trình hạt nhân của Iran mà Israel đã nỗ lực loại bỏ.
Trong nhiều năm qua bằng các cuộc tấn công bí mật.
Cuộc tấn công mới nhất của Iran vào Israel có thể là cơ hội để phá hủy toàn bộ chương trình hạt nhân này.

Thành viên của chương trình Trung Đông và sáng kiến an ninh Trung Đông Scott.
Tại Hội đồng Đại Tây Dương, đánh giá cuộc tấn công của Iran vào Israel là một sự leo thang đáng kinh ngạc giữa hai nước.
Chuyển từ cuộc xung đột bí mật giữa hai bên sang công khai.
Iran và Israel từng khá gần gũi trong quá khứ.
Iran là nước có đa số dân theo Hồi giáo thứ hai công nhận Israel vào năm 1950 sau Thổ Nhĩ Kỳ.
Giai đoạn này, Tehran và Tel Aviv thân thiết dựa trên hợp tác về quân sự, công nghệ, nông nghiệp và dầu khí.
Tuy nhiên, quan hệ hai nước dần trở nên thù địch sau cuộc cách mạng Hồi giáo Iran năm 19.
Thời điểm Iran lựa chọn chính sách ủng hộ Palestine nhiệt thành hơn, công khai phản đối Mỹ và Israel.
Đến nay, Israel và Iran coi đối phương là kẻ thù chủ yếu ở Trung Đông.
New York Times mô tả hai nước chưa để xảy ra xung đột trực tiếp.
Nhưng trong những thập kỷ qua đã tiến hành một cuộc chiến trong bóng tối.
Tấn công các lợi ích của đối phương trên mặt đất, trên biển, trên không và cả trên không gian mạng.
Với tầm ảnh hưởng ngày càng lớn của mỗi nước trong khu vực.
Cuộc đối đầu Tehran-Tel Aviv đã định hình đáng kể bối cảnh Trung Đông như hiện nay.
Những năm qua, Israel cáo buộc Iran tìm cách sở hữu vũ khí hạt nhân.
Mở rộng ảnh hưởng thông qua các lực lượng quân sự bên ngoài lãnh thổ.
Gây phương hại cho Israel trong nhiều mặt trận.
Ví dụ như gây sức ép lên biên giới phía bắc Israel từ Syria và Liban.
Thông qua các nhóm dân quân, nổi bật nhất là Hezbollah.
Can dự dòng chảy ở Biển Đỏ thông qua Houthi và dải Gaza thông qua Hamas.
Israel dùng mọi cách để chống lại Iran.
Bao gồm cả việc tiến hành các cuộc ám sát nhằm vào giới tinh hoa và các nhà khoa học hàng đầu của Tehran.
Ví dụ năm 2021, Israel bị cáo buộc.
Hạ sát nhà khoa học hạt nhân Mohsen Fakhrizadeh ở Tehran.
Tháng 5 năm 2022 là vụ ám sát đại tá Saya Kodaye.
Một lãnh đạo của Vệ binh Cách mạng Hồi giáo Iran, cũng tại Tehran.
Và mới đây tháng 12 năm 2023, Iran tìm ra chứng cứ cho thấy Israel tấn công tên lửa ở Damas.
Khiến tướng Seyed Razi Mousavi, cố vấn quân sự cấp cao thuộc Vệ binh Cách mạng Hồi giáo Iran thiệt mạng.
Tuy vậy, đối với Vệ binh Cách mạng Hồi giáo Iran.
Sự cố lần này nghiêm trọng hơn nhiều.
Trong vụ không kích được mô tả là táo bạo chưa từng có ở thủ đô Damas của Syria trong nhiều năm.
Nhà chức trách Syria đầu tháng 4 năm 2024 xác nhận tiêm kích Israel đã phóng tên lửa vào tòa lãnh sự của Iran.
Hình ảnh hiện trường cho thấy một phần khu phức hợp Đại sứ quán Iran đổ sập hoàn toàn.
Cờ Iran phủi bụi giữa đống đổ nát.
Iran sau đó đã xác nhận 7 thành viên của Vệ binh Cách mạng Hồi giáo và 6 người Syria thiệt mạng vì đòn tập kích.
Trong số nạn nhân có tướng Mohammed.
Reza Zahedi, chỉ huy lực lượng tác chiến ở nước ngoài của đặc nhiệm Quds thuộc Vệ binh Cách mạng Hồi giáo Iran.
Cùng cấp phó là tướng Mohammad Hadi Haji Hahimi và tướng Hossein Aman Alahi.
Nhân vật có vai trò quan trọng trong hoạt động quân sự của Quds ở Trung Đông.
Cái chết của tướng Zahedi và cấp phó đánh dấu thiệt hại nặng nề nhất mà họ từng hứng chịu kể từ sau vụ không kích của Mỹ.
Khiến chỉ huy Quds là tướng Qasem Soleimani thiệt mạng vào năm 2020 ở Baghdad, Iraq.
Theo Al Jazeera, ông Soleimani là kiến trúc sư chính của trục kháng chiến.
Bao gồm các lực lượng quân sự và chính trị đối địch Israel trong khu vực.
Thì tướng Zahedi thiệt mạng là nhân vật then chốt định hình các hoạt động của Quds trên lãnh thổ Syria và Liban.
Ông Zahedi cũng đóng vai trò lớn trong việc giúp chính quyền Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Giành lại lãnh thổ từ tay khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và các nhóm phiến quân khác.
Theo giới quan sát.
Đòn tập kích cho thấy Israel muốn gửi thông điệp cứng rắn đến Iran và các nhóm quân sự gần gũi rằng.
Tel Aviv không ngoại trừ bất cứ hành động nào để bảo vệ lợi ích.
Nó cũng là dấu hiệu các thành viên và lãnh đạo của Vệ binh Cách mạng Hồi giáo Iran không an toàn ở bất cứ đâu.
Bởi tình báo Israel nắm rõ thông tin về hành trình của họ.
Israel sẵn sàng cho kịch bản mối bất hòa với Iran có thể vượt giới hạn của một cuộc chiến trong bóng tối.
Xung đột ở dải Gaza.
Hơn 6 tháng qua chưa thể dừng lại, biên giới Liban Israel chưa lúc nào ngưng nóng.
Trong khi sóng Biển Đỏ ngày một dữ dội hơn khi lực lượng Houthi ở Yemen tiếp tục tấn công các tàu hàng của Israel và đồng minh.
Một cuộc đối đầu trực diện giữa Israel và Iran, hai kình địch trong khu vực, sẽ khiến Trung Đông thêm phần bất ổn.
Cùng những hệ lụy ảnh hưởng rộng ra thế giới sẽ là vô cùng lớn.
Chương trình của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.